Tại nhà thi đấu Đa Năng tỉnh Quảng Trị, Liên đoàn bóng chuyền Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Trị.
Đã tổ chức khai mạc giải vô địch bóng chuyền trẻ toàn quốc năm 2015.
Tham dự giải vô địch bóng chuyền trẻ toàn quốc năm 2017 có sự góp mặt của 230 vận động viên nam nữ.
Đến từ 19 đội bóng chuyền trẻ trên toàn quốc, đại diện cho các địa phương, các ngành có phong trào bóng chuyền phát triển mạnh.
Đây là giải đấu thể thao thành tích cao, nằm trong hệ thống thi đấu hàng năm của Tổng cục Thể dục Thể thao và Liên đoàn bóng chuyền Việt Nam.
Để chuẩn bị tốt cho giải đấu này, tỉnh Quảng Trị đã đầu tư nâng cao cơ sở vật chất, phục vụ cho việc tập luyện và thi đấu.
Giải vô địch bóng chuyền trẻ toàn quốc năm 2017 là sân chơi bổ ích, thân thiện, tạo cơ hội để các đội tuyển giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm.
Mặt khác, đây cũng là dịp để Liên đoàn bóng chuyền Việt Nam đánh giá lại công tác đào tạo vận động viên bóng chuyền trẻ trên toàn quốc.
Cũng như phát hiện các nhân tố mới, bổ sung lực lượng cho các đội tuyển, các câu lạc bộ và đội tuyển quốc gia.
Ngay sau lễ khai mạc đã diễn ra trận đấu giao hữu giữa hai đội Ngân hàng Công thương Việt Nam và đội Thanh Hóa.
Giải vô địch bóng chuyền trẻ toàn quốc năm 2017 diễn ra từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6 năm 2017.